Thanh tra Chính phủ đã ban hành kết luận thanh tra theo đơn tố cáo về dự án tuyến đường sắt đô thị thí điểm thành phố Hà Nội, đoạn Nhổn ga Hà Nội.
Những nội dung tố cáo này đã được ông Lương Xuân Bình, nguyên Phó trưởng Ban Quản lý Đường sắt Đô thị thành phố Hà Nội gửi đến các cơ quan chức năng trong nhiều năm qua.
Theo kết luận của Thanh tra Chính phủ, dự án có quy mô lớn và phức tạp đầu tiên áp dụng công nghệ và tiêu chuẩn mới của nước ngoài vào Việt Nam.
Nhưng hợp đồng chỉ xác định thời gian 25 tháng với tổng giá trị 10,6 triệu euro là không khả thi, khó đáp ứng và chưa lường hết được các yêu cầu trong việc thực hiện dự án đặc biệt này.
Trong quá trình thực hiện, chủ đầu tư và tư vấn đã ký 3 phụ lục điều chỉnh thời gian thực hiện và giá hợp đồng.
Giá trị hợp đồng sau điều chỉnh là trên 17,1 triệu euro, tăng trên 6,5 triệu euro so với hợp đồng ban đầu.
Thanh tra Chính phủ cho rằng một số nội dung điều chỉnh tăng giá trị hợp đồng nhưng không tăng nhiệm vụ.
Mà chủ yếu do quá trình thực hiện các nhiệm vụ.
Bị chậm trễ kéo dài so với tiến độ dẫn đến phát sinh tăng chi phí.
Hiện tại, mặt bằng các ga 9, 10, 11 đang điều chỉnh quy hoạch, chưa thể giải phóng mặt bằng.
Dẫn tới chưa có mặt bằng để bàn giao cho nhà thầu trong thời gian này.
Đáng chú ý, Thanh tra Chính phủ cho rằng việc chậm bàn giao mặt bằng dẫn đến nhà thầu phải điều chỉnh kế hoạch triển khai.
và yêu cầu bổ sung khoản kinh phí khoảng 40 triệu đô la Mỹ, nguy cơ gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước.